Ngay sau khi cả nước đã và đang từng bước quay trở lại trạng thái bình thường mới.
Phục hồi phát triển sản xuất, kinh tế, các doanh nghiệp cũng ngay lập tức tăng tốc đối lại sản xuất.
Để đảm bảo các đơn hàng, phục hồi chuỗi sản xuất sau những tháng bị đình trệ bởi dịch COVID-19.
Tại Hà Nội, sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, lượng doanh nghiệp hoạt động bình thường trở lại.
Đã đạt trên 95% tại 9 khu công nghiệp trên địa bàn, 661 doanh nghiệp đã thành lập ban chỉ đạo COVID-19.
Tại doanh nghiệp với 3.600 tổ COVID-19 an toàn, việc phủ sóng vaccine mũi 1 đạt 97%, mũi 2 đạt 48.
Thống kê cho thấy dù bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trong 8 tháng qua, Hà Nội ghi nhận hơn 13.100 doanh nghiệp.
Thành lập mới với số vốn đăng ký là 165.730 tỷ đồng, số doanh nghiệp hoạt động trở lại là 5.600.
Tăng 74% so với cùng kỳ năm trước.
Tại tỉnh Bình Dương, hầu hết doanh nghiệp quan tâm thủ tục để trở lại sản xuất kinh doanh.
Quy trình xét nghiệm trong quá trình sản xuất, hoạt động theo mô hình ba xanh và vấn đề vaccine.
Đến nay các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp đã hoạt động lại 100%.
Tuy nhiên, công suất chỉ mới đạt 44% so với trước khi có dịch.
Tổ công tác đặc biệt phía Nam của Bộ Công Thương cũng cho biết, sản xuất công nghiệp tại tỉnh Bến Tre tương đối ổn định.
Các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp cơ bản đã được tháo gỡ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp sản xuất và thực hiện tốt các công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 13 tháng 10, toàn tỉnh có 2.258 doanh nghiệp đang hoạt động với 67.015 lao động.
Tỷ lệ 55% trên tổng số doanh nghiệp hoạt động, tăng 1.593 doanh nghiệp.
Đạt tỷ lệ 239% so với khi triển khai thực hiện chỉ thị 16 CTTG.
Trong đó 8 doanh nghiệp hoạt động theo phương án 3 tại chỗ với 863 lao động,
hai hai trăm năm mươi doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh trong tình hình mới
Với 66.152 lao động.
Tại tỉnh Đồng Nai, tính đến ngày 11 tháng 10, đã có tổng cộng 3.898 doanh nghiệp thực hiện cập nhật.
Vào website http://kcnvietnam.vn để tạo tài khoản và tự đánh giá nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đang khôi phục sản xuất theo phương án đảm bảo an toàn chống dịch COVID-19.
Hiện trong khu công nghiệp, tổng số doanh nghiệp còn lại đang thực hiện phương án 3 tại chỗ.
Là 1.176 doanh nghiệp, với tổng số lao động lưu trú là
Có 139 doanh nghiệp thực hiện phương án cho người lao động đi về hàng ngày.
với tổng số lao động đăng ký là 41.762 người.
Theo đánh giá của tổ công tác đặc biệt của Bộ Công Thương, giãn cách xã hội kéo dài đã làm thị trường lao động.
Trầm lắng hơn và ảnh hưởng mạnh tới ngành công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Tương tự, số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy lực lượng lao động đã giảm mạnh chưa từng có trong nhiều năm gần đây.
Doanh nghiệp đang vận hành trở lại chuỗi sản xuất trong bối cảnh vô cùng khó khăn.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được ý kiến của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.